Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã tiếp mục sư Franklin Graham.
Chủ tịch kiêm giám đốc điều hành tổ chức nhân đạo quốc tế Samaritan's Purse International Relief Hoa Kỳ.
Đang có chuyến thăm Việt Nam và tham dự lễ kỷ niệm 500 năm ngày cải chính giáo hội.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định Việt Nam luôn tôn trọng và thúc đẩy các quyền con người.
Trong đó có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cho biết, Việt Nam là một quốc gia đa tôn giáo.
Có sự hiện diện của tất cả các tôn giáo lớn trên thế giới, đồng thời tín ngưỡng tôn giáo của người dân Việt Nam rất đa dạng và phong phú.
Hy vọng ngài Franklin Graham với ảnh hưởng và uy tín của mình trong cộng đồng tín hữu.
Chức sắc đạo Tin lành sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ nói chung và hợp tác đối thoại về vấn đề tín ngưỡng tôn giáo giữa hai nước nói riêng.
Tiếp tục có nhiều hoạt động thiết thực hơn nữa trong các hoạt động hỗ trợ nhân đạo Việt Nam.
Mục sư Franklin Graham cảm ơn sự đón tiếp của Việt Nam và cho biết rất vinh dự được tham dự lễ kỷ niệm 500 năm ngày cải chính giáo hội.
Đồng thời đánh giá cao chủ trương chính sách của Việt Nam trong việc bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Tạo điều kiện tích cực để các giáo dân sống tốt đời đẹp đạo, đóng góp tích cực vào sự phát triển của xã hội.
Mục sư đã bày tỏ coi trọng và ủng hộ việc xây dựng.
Quan hệ tốt đẹp với Việt Nam, sẽ tiếp tục tăng cường các hoạt động hỗ trợ nhân đạo đối với Việt Nam.
Thúc đẩy hợp tác, đối thoại về vấn đề tôn giáo, tín ngưỡng giữa hai nước, qua đó góp phần thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ nói chung.